Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc đối với 13 đối tượng.
Các đối tượng này liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng Internet thông qua trang web b8ag.com, mạng lưới hoạt động trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước với tổng số tiền hơn 1.600 tỷ đồng.
các đối tượng này liên quan đến đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet thành phố trong cả nước với tổng số tiền hơn một sáu trăm linh tỷ đồng

Tử Giám, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, Hoàng Trần Trung, sinh năm 1981, trú tại phường Phước Long B, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó đối tượng Hoàng Lại Nam, tức Nam Ngọ, sinh năm 1978, trú tại phường Phúc Lợi, quận Long Biên, thành phố Hà Nội, hoạt động điều hành thông qua quản lý tài khoản cấp tổng đại lý trên mạng web b8ag.com.